Bắt đầu từ ngày 6 tháng 1 năm 2016, thông tư của Bộ Công an hướng dẫn về trang bị phòng cháy và chữa cháy đối với phương tiện giao thông cơ giới đường bộ có hiệu lực.
Theo đó, ô tô từ 4 chỗ ngồi trở lên, rơ móc hoặc sơ mi rơ móc chở khách được kéo theo bởi xe ô tô, máy kéo phải trang bị phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Theo chỉ đạo của Bộ Công an, cảnh sát giao thông chưa xử phạt xe từ 4 đến 9 chỗ ngồi khi chưa trang bị đầy đủ thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Chỉ xử phạt xe từ 16 chỗ trở lên và các xe chuyên dùng, không được phép dừng phương tiện chỉ để kiểm tra thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tăng cường kiểm tra, nhắc nhở và tuyên truyền cho chủ phương tiện.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng quán triệt cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng không được tham gia kinh doanh buôn bán thiết bị phòng cháy chữa cháy, vì đây là hành vi vi phạm pháp luật và vi phạm quy định của ngành.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an và Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ngãi, lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ và đường sắt Công an tỉnh Quảng Ngãi đã đồng loạt ra quân kiểm soát xe khách, xử lý nồng độ cồn vào ban đêm, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 1A vào những ngày cuối năm. Những ngày cuối năm, lưu lượng phương tiện tham gia giao thông trên tuyến quốc lộ 1A tăng cao.

Lưu lượng xe cộ là rất là đông, phức tạp nên là chúng tôi luôn luôn ý thức được rằng là chạy luôn đúng đường và đúng tốc độ và đảm bảo an toàn tuyệt đối cho bản thân và cho khách hàng và cho tất cả những người tham gia phương tiện giao thông trên quốc lộ.
Từ thực tế, xe khách 16 chỗ ngồi hiệu Ford Transit thường chạy quá tốc độ, tranh giành khách, gây tai nạn trên tuyến quốc lộ 1A, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi tăng cường kiểm soát, xử lý tốc độ đối với phương tiện này.
Không để tình trạng lợi dụng lưu lượng khách những ngày cuối năm tăng cao, các chủ phương tiện nhồi nhét khách, đón trả khách không đúng nơi quy định. Tập trung xử lý một số hành.